Ngày 8 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã phối hợp với chính quyền thành phố Saint Petersburg.
Tổ chức lễ đặt phiến đá tại nơi dự kiến dựng tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thành phố Saint Petersburg.
Dự lễ có đại diện Ủy ban Đối ngoại Hội đồng Liên bang thuộc Thượng viện Nga.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam tại Thượng viện Nga, Hội hữu nghị Nga Việt.
Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga cùng đông đảo người dân thành phố Saint Petersburg.
Với trọng lượng gần 10 tấn, phiến đá được đặt đúng vị trí dự kiến dựng tượng Bác.
Nơi giao nhau giữa con phố mang tên Hồ Chí Minh và đại lộ Khai Sáng.
Saint Petersburg là thành phố mà cách đây gần 100 năm, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam Nguyễn Ái Quốc.
Đã đặt chân đến trong hành trình tìm đường giải phóng dân tộc.
Chính kinh nghiệm và quãng thời gian sống và làm việc tại Liên Xô trước đây đã giúp Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đưa sự nghiệp cách mạng của nhân dân Việt Nam đến thắng lợi vẻ vang.
Người cũng đặt nền móng cho mối quan hệ hợp tác Việt Nam Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay.
Và dày công bảo vệ, thúc đẩy mối quan hệ phát triển tốt đẹp đến nay.